Theo báo cáo mới nhất của Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố ngày 21 tháng 4,
Các cuộc giao tranh từ cuối tuần trước tại Sudan đến nay đã khiến hơn 400 người thiệt mạng và hơn 3.500 người bị thương.
Theo WHO, trong số những người thương vong nói trên có ít nhất 9 trẻ em thiệt mạng và hơn 50 trẻ em bị thương.
Trước căng thẳng leo thang tại Sudan, Hàn Quốc đã cử máy bay vận tải C-130J cùng 50 quân nhân.
Bao gồm các nhân viên an ninh và y tế, khởi hành vào chiều tối ngày 21 tháng 4 nhằm hỗ trợ sơ tán 25 công dân Hàn Quốc.
Trong khi đó, Nhật Bản cho biết máy bay vận tải C-130 đã khởi hành từ căn cứ không quân Komaki, tỉnh Aichi và hạ cánh tại Djibouti.
Để chờ sơ tán 63 công dân Nhật Bản hiện phần lớn đang mắc kẹt ở thủ đô Khartoum.
Về tình hình tại Sudan, các cuộc giao tranh vẫn tiếp tục diễn biến dù trước đó các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF tại Sudan thông báo.
Đã nhất trí về lệnh ngừng bắn kéo dài 72 giờ.
Bắt đầu từ 6 giờ theo giờ địa phương vào sáng ngày 21 tháng 4, trùng với thời gian diễn ra lễ Eid al-Fitr của người Hồi giáo.
Qua đó tạo điều kiện mở hành lang nhân đạo để sơ tán người dân và giúp họ có cơ hội đoàn tụ với gia đình.